Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến vụ việc học sinh đánh nhau gây bức xúc dư luận.
Xảy ra tại địa bàn thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Ngay khi nhận được tin báo của người dân, công an thành phố Lào Cai đã tiến hành xác minh hiện trường.
Giả soát và triệu tập các đối tượng có liên quan để điều tra làm rõ.
Trước đó, Công an phường Bình Minh, thành phố Lào Cai tiếp nhận đơn trình báo của cháu bé sinh năm 2009.
Về việc chiều ngày 30 tháng 11, cháu cùng bạn Đinh Quang Việt sinh năm 2006.
Hẹn gặp Cao Phương Minh cùng sinh năm 2009 để nói chuyện giải quyết mâu thuẫn.
Về việc Minh đã nói với gia đình là Hát và Việt đang có tình cảm.
Tại nơi hẹn gặp, Việt đã dùng một đoạn gậy bằng kim loại mang theo vụt vào người Minh.
Sau đó hai bên lao vào đánh đấm, đội bạn của Minh khoảng 6 7 người cũng tham gia sự việc.
Qua đơn trình báo cũng như video về việc được đăng tải trên mạng xã hội.
Lực lượng công an đã khẩn trương tiến hành điều tra xác minh, lấy lời khai của các bên.
Đinh Quang Việt cũng thừa nhận về hành vi của mình.
Ngoài ra, 8 đối tượng có liên quan cũng được triệu tập về trụ sở để làm việc.
Nhằm làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.